Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ 5 theo hình thức trực tuyến tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã thảo luận về luật hòa giải.
Thảo luận về miễn giảm thuế đất nông nghiệp và thảo luận về dự án luật thanh niên sửa đổi.
Buổi sáng, Quốc hội đã lắng nghe tiếp thu giải trình của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội.
về chỉnh lý dự án luật hòa giải đối thoại tại tòa án.
Sau đó, Quốc hội tiến hành thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật.
Cũng trong buổi sáng, Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình.
Và Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội trình bày báo cáo thẩm tra dự thảo.
Nghị quyết của Quốc hội về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Sau đó, Quốc hội thảo luận về những nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo nghị quyết này.
Buổi chiều cùng ngày, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Quốc hội tiến hành thảo luận về dự án luật thanh niên sửa đổi.
Tại phiên thảo luận, Quốc hội đã nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội Phan Thanh Bình.
Trình bày báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật thanh niên sửa đổi.
Sau đó, Quốc hội thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật.
Ngày mai, Quốc hội tiếp tục họp trực tuyến tại nhà Quốc hội.